Sau khi các cơ quan báo chí và truyền hình nhân dân phản ánh về việc phá rừng xảy ra tại tiểu khu số 132.
Xã Đạ Sa, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng, Văn phòng Chính phủ đã có công văn yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng địa phương điều tra xác minh làm rõ.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã yêu cầu tỉnh Lâm Đồng điều tra xác minh làm rõ nội dung phản ánh.
Về việc phá rừng phòng hộ tại huyện Lạc Dương, xử lý nghiêm các vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời kiểm điểm, xem xét trách nhiệm của Ban Quản lý rừng phòng hộ đầu nguồn Đa Nhim.
Công ty trách nhiệm hiểu hạn thủy điện và du lịch sinh thái Thác Rồng và các cơ quan liên quan.
Trong việc để xảy ra phá rừng phòng hộ tại tiểu khu 132 xã Đạ Sa, thực hiện nghiêm việc rà soát xử lý tình trạng.
Chặt phá rừng, khai thác gỗ trái phép theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Trước đó tại tiểu khu 132 thuộc xã Đạ Sa, huyện Lạc Dương có khoảng gần 100 cây thông ba lá nhiều năm tuổi.
Bị cưa hạ nằm trong diện tích hơn 6.700 m hai, chữ lượng gỗ thiệt hại hơn 140.